Đảng Dân Chủ và Xã hội Niger PNDS cho biết chính quyền quân sự Niger đã bắt giữ 4 bộ trưởng, một cựu bộ trưởng và lãnh đạo đảng PNDS của Tổng thống Mohamed Bazoum, người vừa mới bị quân đội phế truất vào tuần trước. General Abdourahamane Tiani.
Trong thông báo, đảng PNDS nêu rõ, sau khi Tổng thống Bazoum bị bắt giữ vào tuần trước, quân đội đã tiến hành thêm các vụ bắt giữ vào sáng 31 tháng 7.
Trong đó có Bộ trưởng Dầu mỏ, Bộ trưởng Khai mỏ và người đứng đầu Ủy ban điều hành quốc gia của PNDS.
Trước đó, quân đội đã bắt giữ Bộ trưởng Bộ Nội vụ, Bộ trưởng Giao thông và cựu Bộ trưởng Quốc phòng.
Đảng PNDS đã kêu gọi trả tự do ngay lập tức cho các nhân vật nêu trên.
Các vụ bắt giữ trên diễn ra cùng lúc với tuyên bố của chính quyền quân sự Niger, trong đó yêu cầu toàn bộ các bộ trưởng và người đứng đầu các cơ quan giao nộp xe công vụ.
Trong diễn biến khác, các nguồn thạo tin cho hay Ngân hàng Trung ương khu vực đã hủy kế hoạch phát hành trái phiếu trị giá 30 tỷ CFA, tương đương với 51 triệu đô la Mỹ của Niger.
Tại thị trường nợ khu vực Tây Phi trong ngày 31 tháng 7, sau các lệnh trừng phạt liên quan tới vụ đảo chính.
Các lệnh trừng phạt này bao gồm đình chỉ các giao dịch tài chính và đóng băng tài sản quốc gia.